Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa phát hiện thu giữ hàng nghìn hộp mứt Tết không rõ nguồn gốc xuất xứ đang trên đường vận chuyển đến tay người tiêu dùng.
Công an huyện Mai Sơn phát hiện ông Phạm Lưu Huỳnh, trú tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, vận chuyển hàng không rõ nguồn gốc, thu giữ 940 hộp mứt Tết và một xe ô tô.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành kiểm tra tại cửa hàng tạp hóa Nam Ngát do ông Luyện Văn Nam làm chủ.
Có 4 nhân công đang đóng gói các loại bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán đổ cho các xe hàng đem đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại xưởng gồm 797 hộp mứt bánh kẹo thành phẩm, 430 kg bánh kẹo mứt rời.
Vụ việc đang được công an huyện Mai Sơn tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để.